Theo báo cáo, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tính đến tối ngày 1 tháng 9, toàn tỉnh có 3 ngôi nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Nhà bị tốc mái hư hỏng và 335 ngôi nhà bị ngập nước, 392 công trình phụ bị thiệt hại.
Tám điểm trường bị hư hỏng, mưa bão cũng làm ngập đổ gãy 8.360 ha lúa.
Hơn 370 hectare rau màu, trên 2.200 cây hàng năm bị ngập nước.
Về giao thông, tuyến quốc lộ 15, quốc lộ 217, quốc lộ 15C và một số tuyến quốc lộ khác.
Bị sạt lở ta luy dương, sau bồi mặt đường 119 vị trí, với khối lượng khoảng 32.095 m ba.
Sạt lở ta luy âm 8 vị trí với chiều dài 106,5 m. Đường tỉnh 521E, đường tỉnh 530B.
Đường tỉnh 516B bị sạt lở ta luy dương và sa bồi mặt đường với khối lượng khoảng 29.270 m ba.
Sạt lở ta luy âm 8 vị trí với chiều dài 16 mét.
Hiện chính quyền các địa phương đang chỉ đạo các khối đoàn thể, lực lượng dân quân tự vệ xuống giúp người dân.
Khắc phục hậu quả do mưa bão gây ra, đồng thời triển khai công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Đang hoạt động trên Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão.